Thủ tướng chúc mừng đại sứ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Có nhiều đóng góp tích cực vào việc phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Campuchia.
Cũng như đã có nhiều hoạt động tích cực trong việc thúc đẩy hợp tác gắn bó giữa các bộ ngành tỉnh thành hai bên.
Kết nối mối quan hệ hữu nghị giữa nhân dân, tổ chức đoàn thể hai nước.
Thủ tướng mong rằng trên cương vị mới, đại sứ sẽ luôn nhớ về đất nước và con người Việt Nam.
Tiếp tục đóng góp vào việc gìn giữ, vun đắp truyền thống đoàn kết hữu nghị, hợp tác và giúp đỡ lẫn nhau giữa hai nước.
Đại sứ Pra Ngun Hông cho biết, qua 3 năm công tác tại Việt Nam, cảm nhận sâu sắc về cuộc sống, văn hóa, đất nước con người Việt Nam.
Đồng thời bày tỏ vui mừng vì quan hệ hai nước đang phát triển mạnh mẽ.
Đại sứ cho biết dù trong cương vị nào cũng sẽ tiếp tục nỗ lực hết mình.
Đóng góp vào việc vun đắp tình hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Campuchia.